Và nhóm thợ xây làm cùng với bệnh nhân này. Điều đáng chú ý là trường hợp F0 vợ là vợ bệnh nhân có tiếp xúc gần với hơn 20 công nhân cùng dây chuyền may tại công ty giày Bình Dương ở xã Kim Liên và đều thường trú tại xã này. Công ty giày Bình Dương có 270 công nhân, hầu hết quê ở xã Kim Liên, đã được phong tỏa nghiêm ngặt, các biện pháp khoanh vùng cách ly đã được triển khai khẩn cấp. Ngay từ tối ngày 20 tháng 2, huyện Kim Thành đã khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 đối với tất cả các trường hợp liên quan đến các ca bệnh mới và trong ngày 21 tháng 2 triển khai lấy mẫu xét nghiệm trong cộng đồng cho toàn bộ người dân xã Kim Liên. Với sự vào cuộc khẩn trương quyết liệt, cho đến thời điểm này, ổ dịch mới tại xã Kim Liên, huyện Kim Thành đã cơ bản được khóa chặt.
Vâng, và theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội, từ 0 giờ ngày 2 tháng 2 trở lại đây sẽ tiến hành xét nghiệm toàn bộ người dân đi từ Hải Dương về Hà Nội.
Trong đó tập trung mở rộng xét nghiệm theo dõi sức khỏe đối với người dân về từ Cẩm Giàng.
Sau đó tiếp tục lấy mẫu cho các trường hợp khác trên địa bàn Hải Dương và của 11 tỉnh thành có nguy cơ cao.
Bằng nhiều biện pháp quyết liệt thì cho đến nay, công tác xét nghiệm này đang được triển khai đồng bộ nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ dịch bệnh lây lan và mầm bệnh từ bên ngoài có thể xâm nhập.
Trung tâm y tế quận và 10 trạm y tế trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đang hoạt động hết công suất để tiến hành lấy mẫu xét nghiệm khoảng hơn 2.000 trường hợp đi về từ Hải Dương.
Người dân khi đến lấy mẫu bắt buộc phải đeo khẩu trang, sát khuẩn và giữ khoảng cách. Bản thân mình cũng ý thức.

Hiện thông tin về danh sách những người đã từng đi đến về từ Hải Dương liên tục được cập nhật đến từng hộ gia đình trên địa bàn các tổ dân phố, đặc biệt thông qua công tác tuyên truyền, vận động tự giác khai báo y tế và lực lượng giám sát tại cộng đồng. Kết quả đến ngày hôm qua, toàn tổ dân phố số 5.
Nhằm giúp Hà Nội phát hiện sớm ca bệnh nếu có ngay tại địa bàn cơ sở.
Quận Nam Từ Liêm thì chúng tôi sẽ gửi tới Bệnh viện Thanh Nhàn để làm xét nghiệm PCR.
Chiều hôm nay lấy thì đến cuối buổi chiều chúng tôi gửi thì chỉ trong vòng đêm nay.
Bệnh viện chạy sẽ có cái kết quả và sáng ngày mai sẽ xử lý với các trường hợp âm tính hay dương tính.
Thì sẽ có các cái tình huống khác nhau.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng, yêu cầu đặt ra là phải rà soát xong.
Người từ Hải Dương trở về Hà Nội.
Bên cạnh đó, mở rộng xét nghiệm ngẫu nhiên đối với các trường hợp tại các nhà máy, khu công nghiệp, khu chế xuất.
Nhất là những điểm có nguy cơ cao cho cán bộ công nhân từ địa phương khác trở về.
Và các chuyên gia người nước ngoài.
Xét nghiệm cho cán bộ y tế, ưu tiên các khu vực có nguy cơ cao, cán bộ khu cách ly.
Các đối tượng từ nơi khác trở về phải khai báo y tế đầy đủ.
Liên quan đến vụ việc cháu bé 12 tuổi bị hãm hại tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hà Đông đã phê chuẩn quyết định khởi tố hai bị can trong vụ án hiếp dâm người dưới 16 tuổi và hành hạ con.
Hai bị can trong vụ án này gồm Phạm Thanh Tùng sinh năm 1990, trú tại Hà Đông, Hà Nội, bị khởi tố về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Và Hoàng Thị Thu Huyền trú tại Hà Đông, Hà Nội bị khởi tố về tội hành hạ con.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, nạn nhân ở cùng mẹ đẻ là Hoàng Thị Thu Huyền và hai em cùng mẹ khác cha.
Huyền có quan hệ tình cảm với bị can Phạm Thanh Tùng, Tùng thường xuyên đến nhà Huyền chơi và ngủ lại.
Từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021, lợi dụng lúc Huyền không có nhà, Tùng đã nhiều lần ép nạn nhân quan hệ tình dục.
Nếu không đồng ý thì đối tượng đe dọa sẽ đánh nên nạn nhân sợ và phải làm theo.
Ngoài ra, cơ quan điều tra còn xác định nạn nhân thường xuyên bị mẹ đẻ là Hoàng Thị Thu Huyền.
Sử dụng ống nước, dây điện, gậy đánh vào chân tay lưng.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng Thị Thu Huyền khai nhận về hành vi hành hạ con đẻ của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết đơn vị này vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam 5 đối tượng về tội chống người thi hành công vụ có liên quan đến vụ chống lại lực lượng.
Chống buôn lậu của Công an tỉnh An Giang để giật lấy hàng hóa và phương tiện xảy ra vào sáng ngày 1 tháng 2 năm 2021.
Tại khu vực tuyến sông Châu Đốc thuộc địa phận ấp Phước Quản, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Các đối tượng gồm Huỳnh Hoàng Tuấn sinh năm 1997, Lê Minh Điện sinh năm 1997, Lê Hoàng Biểu sinh năm 1997.
Nguyễn Thanh Hồng sinh năm 1992 và Đào Văn Thanh sinh năm 2000 cùng chú tại phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy Điện được người quen ở Campuchia nhờ cảnh giới và canh đường để hai người.
Ở Campuchia vận chuyển hàng lậu.
Gồm bếp ga và xe đạp điện từ bên kia biên giới về địa phận phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc với giá 500 đồng.
Khoảng 6 giờ 15 phút ngày 1 tháng 2, khi hai người đang điều khiển phương tiện chở số hàng hóa nhập lậu trên.
Đến tuyến sông Châu Đốc thuộc địa phận ấp Phước Quản, xã Đà Phước, huyện An Phú thì bị công an tỉnh An Giang phát hiện.
Hai người buôn lậu liền bỏ chạy để lại hàng hóa.
Khi lực lượng chức năng đưa phương tiện cùng số hàng hóa trên về chốt thì Điện đã gọi cho Thanh, Hồng, Biểu và Tuấn.
Đến giật lại số hàng hóa lậu. Cả năm bị can điều khiển xuồng đuổi đâm vào phương tiện chở hàng đang bị lực lượng chức năng tạm giữ.
Rồi xô đẩy thượng úy Đặng Văn Bé hai ngã xuống sông để giật lại hàng lậu.
Lúc này đại úy Lê Vũ Trường điều khiển cano đến thì những người này bỏ chạy.
Vào ngày 16 tháng 2, cả năm bị can đã đến cơ quan công an đầu thú.
Thưa quý vị, cứ mỗi dịp đầu xuân năm mới thì tệ nạn cờ bạc lại diễn biến phức tạp và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Tại tỉnh Khánh Hòa, chỉ trong một thời gian ngắn thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an đã liên tiếp phát hiện và triệt phá xử lý nhiều tụ điểm cờ bạc dưới nhiều hình thức.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Không khó để bắt gặp hình ảnh này ở nhiều nơi trong mỗi dịp Tết.
Cờ bạc trong dịp Tết được nhiều người cho là một thú vui để thử vận đỏ đen trong những ngày đầu năm mới.
Cũng bởi vậy, trong dịp Tết, số người tổ chức và tham gia đánh bạc tăng cao và có nhiều diễn biến phức tạp.
Đây là hiện trường một vụ đánh bạc vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa triệt xóa vào những ngày gần Tết.
Để trốn tránh cơ quan chức năng, các đối tượng đã chọn địa điểm nằm sâu trong rừng.
Thường hoạt động vào ban đêm, bố trí người đưa đón các con bạc, cảnh giới nghiêm ngặt. Cũng như mọi năm trước thì trong dịp cuối năm, nhất là thời điểm cận kề Tết Nguyên đán.
Tình hình cờ bạc ở một số lúc hoặc một số nơi thì vẫn có cái chiều hướng phức tạp hơn mọi khi.
Các hoạt động cờ bạc thì tập trung thì nhiều thành phần trong xã hội.
Kể cả nam lẫn nữ, cũng như các độ tuổi từ thanh thiếu niên đến những người lớn tuổi.
Các hoạt động cờ bạc thì thường tổ chức rộng khắp, kể cả các khu dân cư, khu đô thị.
Cũng như là các vùng nông thôn, địa bàn xa xôi, hẻo lánh.
các loại hình cờ bạc cũng gây lúc
Loại hình cờ bạc thì nó cũng gây rất phức tạp trong cuộc sống của đời sống của nhân dân.
Trước diễn biến phức tạp của nạn cờ bạc trong dịp Tết.
Lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã thực hiện nhiều biện pháp đấu tranh xử lý nghiêm ngặt các hành vi vi phạm.
Ngày 22 tháng 1, lực lượng công an đã đồng loạt kiểm tra 13 điểm game bắn cá.
Tại thành phố Nha Trang và huyện Vạn Ninh do đối tượng Nguyễn Huy Hoàng.
Chú thành phố Nha Trang làm chủ, cùng đồng bọn tổ chức đánh bạc bằng hình thức game bắn cá và ghi lô đề cho khách.
Qua điều tra, cơ quan công an đã tạm giữ hơn 1 tỷ đồng, một súng ngắn, 45 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu khác có liên quan.
Sau đó một tuần, vào ngày 30 tháng 1, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa.
Tiếp tục triệt xóa đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Do đối tượng Lê Cao Thông, chú thành phố Nha Trang cầm đầu.
Qua khám xét, cơ quan công an đã tạm giữ hơn 190 triệu đồng, 126 xe máy các loại, cùng nhiều tăng vật chứng minh hoạt động phạm tội. Hình hiện nay, nhất là tới cái dịch.
cùng nhiều tân vật chứng minh hoạt động phạm tội
Gây ra những mâu thuẫn gia đình, gây ra cái bạo lực gia đình, cũng như là một những nguyên nhân phát sinh các loại hình tội phạm khác.
Như trộm cắp, cướp giật, vay nợ tín dụng đen.
Cái đó là ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của nhân dân.
Chúng tôi, cơ quan công an thì luôn mong muốn là bà con thì phải tránh xa các loại hình cờ bạc.
Để đảm bảo cho nhân dân chúng ta đón Tết một cái Tết vui tươi, đầm ấm, an toàn và tiết kiệm.
Ngoài công tác đấu tranh xử lý nạn cờ bạc của lực lượng công an.
Mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành pháp luật.
Tuyệt đối không tham gia đánh bạc, tổ chức đánh bạc dưới bất kỳ hình thức nào.
Có ý thức đấu tranh tố giác tội phạm cờ bạc để đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và bây giờ sẽ là mục điểm báo.
Cùng với sự trình bày của biên tập viên Thu Trang. Xin mời chị Thu Trang.
Vâng, xin cảm ơn chị Mỹ Hạnh. Vâng, thưa quý vị, trên.
Báo Công an Nhân dân trong mục phòng chống diễn biến hòa bình đăng tải bài viết là.
Lương tâm nào cho những kẻ trà đạp lên lợi ích của dân tộc.
Chỉ rõ những vụ cáo của Tổ chức Theo dõi Nhân quyền Quốc tế HRW về vi phạm nhân quyền tại Việt Nam.
Theo bài viết, mới đây, Tổ chức Theo dõi Nhân quyền Quốc tế HRW đã ra thông cáo báo chí.
Lên án Việt Nam vi phạm nhân quyền với nội dung Việt Nam nằm trong số ít nhất 83 chính phủ trên thế giới.
Đã dùng đại dịch COVID-19 để biện minh cho hành động vi.
Tự do ngôn luận và hội họp ôn hòa của người dân. Trong báo cáo này, HRW cho rằng trong năm 2020, chính quyền Việt Nam đã gia tăng trấn áp.
Những người cổ vũ cho các quyền dân sự và chính trị cơ bản, đặc biệt là quyền tự do ngôn luận và quyền lập hội.
Thậm chí một quan chức của tổ chức này còn vu cáo rằng năm 2020 lại là năm đen tối nữa cho nhân quyền ở Việt Nam.
Bài viết khẳng định đây là một luận điệu chẳng mới mẻ gì của tổ chức theo dõi nhân quyền.
Bởi bao năm qua họ vẫn nhai đi nhai lại luận điệu vu cáo Việt Nam vi phạm nhân quyền.
Từ bao giờ hành động chống phá nhà nước, chống phá nhân dân lại được gọi là yêu nước?
Công cuộc đấu tranh với các âm mưu chống phá của các thế lực thù địch trong và ngoài nước.
Dựa trên chiêu bài nhân quyền nhằm vào Việt Nam còn lâu dài và phức tạp.
Để tạo niềm tin của nhân dân vào sứ mệnh ấy, rất cần những cái đầu tỉnh táo để nhận diện và vạch trần sự thật.
Về những đối tượng vi phạm pháp luật đang được các cá nhân tổ chức gắn cho cái mác tù nhân lương tâm.
Và tiếp theo là thông tin trên báo Đại biểu Nhân dân ghi nhận tuy xuất khẩu đạt được những con số ấn tượng.
Trong 2 tháng đầu năm, nhưng một số chuyên gia thận trọng cho rằng thì chưa có gì là chắc chắn.
Về khả năng bứt phá tốt trong cả năm nay.
Một cách thận trọng thì các chuyên gia nhấn mạnh là kỳ vọng xuất khẩu tăng trưởng hơn nữa.
Chỉ trở thành hiện thực nếu nỗ lực giải quyết những vấn đề căn cơ.
Theo số liệu của Bộ Công Thương, kim ngạch.
Hóa tháng 1 năm 2021 ước đạt 27,7 tỷ usd, tăng 0,2% so với tháng trước và tăng 50,5% so với cùng kỳ năm trước.
Điều đáng chú ý, kim ngạch xuất khẩu nhóm nông lâm thủy sản tăng mạnh tới 22,7% so với cùng kỳ năm trước.
Đạt 2,03 tỷ đô la Mỹ.
Nhóm hàng công nghiệp chế biến ước đạt 23,96 tỷ usd, tăng 52.
Ước tính tháng đầu năm Việt Nam xuất siêu 1,3 tỷ đô la Mỹ, trong đó khu vực kinh tế trong nước nhập siêu 1,8 tỷ đô la Mỹ.
Khu vực có nguồn vốn nước ngoài xuất siêu là 3,1 tỷ usd.
Chúng ta có quyền kỳ vọng xuất khẩu sẽ tăng trưởng hơn nữa những điều này và phải đi kèm với nỗ lực không ngừng.
Tiến sĩ Lê Đăng Doanh nói, theo ông thì nhà nước phải làm tốt vai trò điều phối trong thực thi các hiệp định thương mại tự do.
Phải ra soát lại các hiệp định bởi chắc chắn là sẽ có những hạn chế trồng chéo.
Cần nghiên cứu xem xét chỗ nào là hạn chế, tránh tình trạng dẫm chân nhau.
Tiếp theo sẽ là ghi nhận trên báo Lao động về việc lưu thông nông sản cho Hải Dương thì hiện vẫn còn gặp rất là nhiều khó khăn.
Và theo đó thì chỉ riêng mặt hàng cà rốt của một xã vùng dịch ở tỉnh Hải Dương đang vào vụ thu hoạch đã hơn 50.000 tấn.
Chưa kể là diện tích cà rốt được nông dân thuê trồng ở vùng khác còn lớn hơn rất nhiều.
Và bên cạnh đó thì hàng trăm nghìn tấn cà chua, bắp cải, su hào, củ cải, hành tỏi của tỉnh Hải Dương cũng cần tiêu thụ sớm.
Và trưa ngày 21 tháng 2, trao đổi với phóng viên báo Lao động, ông Nguyễn Quang Phúc, trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy Hải Dương cho biết.
Tỉnh Hải Dương đã có báo cáo gửi Bộ Công Thương, gửi Chính phủ đề nghị hỗ trợ tiêu thụ nông sản.
Hải Dương cũng phối hợp với các tỉnh bạn, đặc biệt là thành phố Hải Phòng, nơi có cảng xuất khẩu để Hải Dương có thể xuất khẩu rau củ quả, đặc biệt là bắp cải, cà rốt.
Theo Bộ Công Thương thì qua trao đổi, các siêu thị tại Hà Nội cho hay sẵn sàng thu mua nông sản của Hải Dương để tiêu thụ.
Nhưng Hải Dương cần phải tháo gỡ khó khăn về logistics bởi các doanh nghiệp không thể đến thu mua tận nơi khi địa phương này đang thực hiện phong tỏa để phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp theo là trên báo Kinh tế Đô thị ghi nhận dịch COVID-19 bùng phát tại Hải Dương đã khiến cho hàng nghìn tấn rau củ nông sản của người dân.
Không thể tiêu thụ. Hưởng ứng lời kêu gọi của Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ, đã có nhiều cá nhân, doanh nghiệp thủ đô, hệ thống siêu thị.
Chung tay giải cứu nông sản giúp người nông dân Hải Dương.
Tuy nhiên, theo phản ánh, trong quá trình hỗ trợ tỉnh Hải Dương giải cứu nông sản, các doanh nghiệp bán lẻ và nhóm tình nguyện có chung phản ánh.
Hiện vận chuyển nông sản từ Hải Dương về Hà Nội tiêu thụ qua một số tuyến đường gặp nhiều khó khăn bởi những tỉnh giáp danh Hải Dương hạn chế không cho lưu thông.
Hoặc phải tự cách ly tại nhà từ ngày 14 đến 21 ngày và lái xe tìm cung đường khác để đưa hàng hóa đi tiêu thụ nên tăng chi phí vận chuyển.
Phó Vụ trưởng Vụ Thị trường trong nước Bộ Công Thương Lê Việt Nga cho biết, Bộ Công Thương đã chỉ đạo Sở Công Thương các địa phương.
Đơn vị phân phối tăng cường thu mua nông sản của Hải Dương giúp tiêu thụ lượng nông sản tại tỉnh này.
Đồng thời, Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo các doanh nghiệp tăng cường chế biến nông sản.
đồng thời bộ công thương phối hợp với bộ công thương chỉ đạo các doanh nghiệp tăng cường chế biến nông sản

Khi đạt được đa số ý kiến của cộng đồng đồng thuận thì phương án được phê duyệt.
Thiểu số người dân không đồng ý phải lựa chọn hoặc chấp thuận phương án hoặc bị nhà nước thu hồi đất.
Phương án này được cho là khả thi vì người dân trong diện giải phóng mặt bằng được tái định cư tại chỗ.
Được hưởng lợi từ việc nhà nước đầu tư nâng cấp hạ tầng, còn nhà nước có thể đấu giá đất dôi dư, tạo nguồn thu tiếp tục đầu tư phát triển.
Trong giai đoạn người dân hạn chế đến những nơi đông người, thì Bảo tàng Lịch sử Thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã mở kho trực tuyến đầu tiên của năm 2000.
Để phục vụ phần nào nhu cầu nghiên cứu tìm hiểu cổ vật.
Đề tài được chọn là các cổ vật của nhà sưu tập dược sĩ nổi tiếng Victor Thomas Aubé.
Cổ vật được Bảo tàng Lịch sử Tp hcm giới thiệu trong đợt mở kho trực tuyến này được chia thành bốn nhóm chủ đề.
Nhóm chất liệu ngà xuất xứ Việt Nam, Trung Quốc, Nhật Bản.
Nhóm chất liệu đá ngọc Trung Quốc thế kỷ 18-19, nhóm tượng thờ.
Và cuối cùng là nhóm chất liệu gốm xuất xứ Việt Nam, Trung Quốc.
Đây là một trong những bộ sưu tập hiện vật quý hiếm có giá trị về mặt lịch sử, văn hóa, mỹ thuật.
Được Bảo tàng Lịch sử Tp Hcm tiếp tục phát huy giá trị bằng việc đưa ra giới thiệu.
Tại các phòng trưng bày cố định, trưng bày chuyên đề và trưng bày lưu động ở một số bảo tàng tỉnh khu vực Nam Bộ.
Số lượng được giới thiệu nằm trong số ít các cổ vật có giá trị mà dược sĩ, nhà sưu tầm cổ vật được trọng vọng.
Victor Toma Obe dày công sưu tầm.
Bộ sưu tập của ông cùng những hiện vật sẵn có của Hội Nghiên cứu Đông Dương đã trở thành cơ sở.
Thành lập bảo tàng Blanchard de la Brosse năm 1929, chính là tiền thân của Bảo tàng Lịch sử Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Cuối tuần qua, tổ chức kết nối nghệ thuật CAB Hội An và họa sĩ Chinh Ba đã mở ra không gian Kid Doodle.
Dự án nghệ thuật sắp đặt khởi nguồn từ thói quen vẽ bậy vô tư của trẻ thơ.
Từ những nét vẽ hồn nhiên đó, nhóm nghệ sĩ sẽ xây dựng thành những tác phẩm với nhiều ý niệm.
Hướng đến công trình không gian vẽ tự do cho cộng đồng.
Bất kỳ đứa trẻ nào lớn lên khi bắt đầu cầm bút đều giải phóng suy nghĩ và cảm xúc của chúng qua những nét vẽ.
Những cuốn sách giáo khoa chằng chịt bức họa, đôi khi không có chủ đề, gắn liền với tuổi thơ của gần như tất cả chúng ta.
Dự án nghệ thuật cộng đồng Doodle Playground ra đời từ câu chuyện đó.
Bằng phương thức tiếp cận thế giới sáng tạo không giới hạn, không định kiến, không ràng buộc của những đứa trẻ.
Nhóm nghệ sĩ của CAB Hội An mong muốn tổng hợp những tác phẩm tưởng như nguệch ngoạc lại có thể kết nối thành một ý niệm thống nhất.
Một mặt các bức họa đó khi đặt trong sắp đặt sẽ trở thành lăng kính tuổi thơ cho khán giả trưởng thành soi chiếu.
Mặt khác, nghệ sĩ cộng tác với nhóm CAB Hội An cũng có cơ hội kết nối nhãn quan nghệ thuật của mình với ý niệm vẽ bậy này.
Lý do chọn trẻ con là những nghệ sĩ đầu tiên phát thảo ra các thành phẩm của dự án.
Đến từ quãng thời gian 4 năm, họa sĩ Chinh Ba tương tác với nhóm đối tượng này, mong muốn khai thác sự sáng tạo vô nhiễm của các bé.
Thời gian tới, nhóm nghệ sĩ của CAB Hội An mong muốn khi trong tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Sẽ mở rộng Doodle Playground, không gian vẽ bậy, thành một công viên, một sân chơi cộng đồng quy mô lớn hơn.
Công viên này sẽ phản chiếu quan niệm cảm xúc của mọi người qua nét vẽ một cách vô tư, không phán xét.
Sau những ngày nghỉ Tết Nguyên đán Tân Sửu hàng năm, thì hàng trăm tàu cá của người dân thị trấn Vàm Láng, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Đang hối hả chuẩn bị cho chuyến ra khơi đầu năm.
Bà con nơi đây luôn hiểu rằng bám biển không chỉ vì kinh tế mà còn là để giữ gìn toàn vẹn lãnh hải của Tổ quốc.
Những ngày sau Tết, ông Trần Văn Lễ, chủ tàu cá từ khu phố Lăng Hai, thị trấn Vàm Láng, huyện Gò Công Đông.
Hành nghề cào khơi tất bật chuẩn bị đầy đủ lương thực, nhu yếu phẩm, nhiên liệu.
Chờ chuyến tàu ra khơi khoảng 3 tháng sau mới vào bờ.
Không chỉ riêng ông mà tất cả ngư dân ở làng cá này luôn hiểu trọng trách của mình khi bám biển.
Bà con hồi xưa giờ cái ngành biển này thì mình giờ bám biển đó, để giữ gìn quê hương mình chứ.
Thì ra biển cũng bám biển từ xưa tới nay, cái nghề cha mình để lại.
Bên cạnh việc tạo điều kiện thuận lợi cho tàu cá ra khơi đánh bắt đầu năm.
Bộ đội biên phòng Tiền Giang và các cơ quan chức năng cũng sẽ kiên quyết không cho phương tiện ra khơi.
Nếu không đảm bảo.
Đầy đủ về thủ tục, các quy định an toàn của tàu cá, giám sát hành trình trên biển.
Trong thời gian trước khi tàu cập cảng về trước Tết thì cảng cá cũng đã tiến hành thông báo nhiều lần.
Để tuyên truyền về công tác chống khai thác IUU.
Bên cạnh đó thì cảng cá cũng hỗ trợ kiểm tra tất cả những hồ sơ.
Để giúp bà con khắc phục những hồ sơ đầy đủ trước khi xuất bến.
Khi phương tiện xuất bến thì trạm cũng thực hiện đúng việc là 6 kiểm 1 chứng.
Thì trong khi đó là chứng thực giấy tờ.
Tại trạm đồng nghĩa với kết hợp với cảng cá về kiểm tra máy giám sát hành trình.
Kiểm là kiểm soát phương tiện tại ghe, tại bến, đối chiếu với các danh sách thuyền viên.
Bằng thuyền trưởng, máy trưởng và chứng minh vận ghe, đồng thời cũng xuống kiểm tra trang thiết bị cứu sinh.
Lương thực, thực phẩm, ngư lưới cụ và đồng thời nhắc nhở bà con.
Phải kịp thời nắm thông tin trao đổi khi có phương tiện.
Gì đó xảy ra phải kết hợp tìm kiếm cứu nạn cứu hộ trên biển.
Những tàu cá đánh bắt xa bờ cũng đã sẵn sàng một chuyến bám biển dài ngày.
Không chỉ ra khơi với niềm hy vọng cá nặng lưới đầy.
Trong chuyến biển đầu năm, ngư dân thị trấn Vàm Láng, huyện Gò Công Đông.
Còn mang theo niềm tự hào và trách nhiệm bảo vệ chủ quyền biển đảo của quê hương.
Dịp đầu năm mới, nhiều người thường tìm đến các điểm du lịch để tham quan trải nghiệm nghỉ dưỡng.
Vì vậy tại tỉnh Ninh Thuận, thời điểm này các điểm du lịch cũng đón khá đông lượng khách đến tham quan.
Tuy nhiên, nhiều biện pháp phòng chống dịch bệnh Covid-19 cũng được triển khai chặt chẽ, đảm bảo du lịch an toàn.
Vĩnh Hy, một trong những vịnh đẹp nhất Việt Nam, là nơi có lượng khách du lịch tìm đến khá đông.
Để phòng chống Covid-19, trước khi vào mua vé, du khách đều phải được kiểm tra thân nhiệt.
Bắt buộc đeo khẩu trang và rửa tay sát khuẩn.
Dịch bệnh đồ cũng sợ lắm, nói chung đi cũng sợ lắm, thấy đông đen đông người á.
Tới đây thì được hướng dẫn tận tình, rồi được đo thân nhiệt.
Rồi phát khẩu trang nữa, nói chung là đầy đủ các kiểu.
Em thấy rất là hài lòng, cảm thấy an tâm hơn khi mà mình đi chơi như thế này.
Bên công ty cũng triển khai cái biện pháp phòng chống là 50 của chính phủ đưa ra.
Khi khách bước đến cửa của công ty thì nhắc nhở khách là phải đeo khẩu trang.
Rồi đo thân nhiệt cho khách và rửa tay diệt khuẩn.
Yêu cầu khách là cung cấp ví dụ như là đi từ nơi nào đến rồi để đảm bảo an toàn.
Tại Vịnh Vĩnh Hy hiện có 4 đơn vị kinh doanh vận tải hành khách bằng tàu đáy kính.
Phục vụ du khách ngắm san hô.
Trước diễn biến phức tạp của Covid-19, lực lượng bộ đội biên phòng ở đây.
Đã cắt cử lực lượng 24 trên 24 tại bến để đo kiểm tra thân nhiệt đối với từng du khách.
Trước khi cho xuống tàu, đồng thời bắt buộc du khách phải mặc áo phao.
Trong suốt quá trình tham quan ngắm san hô bằng tàu đáy kính trên vịnh Vĩnh Hy.
Theo phương châm đảm bảo an toàn kép.
Đồn biên phòng Vĩnh Hải đã tổ chức thành lập 40 tổ trên 12 đồng chí.
Để kiểm tra thân nhiệt và nhắc nhở du khách trước khi xuống tàu là phải mang khẩu trang.
Hai là giữ khoảng cách theo đúng quy định về công tác phòng chống dịch Covid-19.
Mỗi chuyến tàu là không chở coi như là quá 30 người, theo đúng cái tinh thần chỉ đạo của công tác phòng chống dịch Covid-19.
Và du khách trước khi lên tàu.
Là phải 100% là phải mặc áo phao.
Thì chúng tôi mới cho xuất bến để bảo đảm cái tuyệt đối an toàn cho coi như là du khách.
Và bảo đảm theo đúng cái quy định về coi như là giao thông đường thủy nội địa.
Không chỉ Vịnh Vĩnh Hy, tại điểm tham quan du lịch Hang Trái.
Ban quản lý vườn quốc gia núi Chúa và các điểm du lịch cộng đồng tham quan vườn nho.
Ở thôn Thái An, xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Trong những ngày này cũng thu hút khá đông lượng khách tìm đến tham quan.
Ý thức chấp hành trong phòng chống dịch bệnh Covid 19 của mọi người cũng rất tốt.
Vì thế ai đến đây cũng đều đeo khẩu trang.
Chương trình An ninh ngày mới sẽ tiếp tục với phần tin tức giao thông.
Thưa quý vị, trong ngày 21 tháng 2.
Công an thành phố Hà Nội đã thông tin kết quả thực hiện quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt hay còn gọi là Nghị định 100 của Chính phủ.
Qua một năm thực hiện nghị định số 100 thì lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã xử lý trên 430 trường hợp vi phạm giao thông đường bộ.
Phạt hành chính lên tới số tiền trên 200 tỷ đồng.
Và tạm giữ hơn 20 phương tiện, 120 bộ giấy tờ.
Theo kết quả, các lỗi vi phạm chủ yếu là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới ùn tắc và tai nạn giao thông.
Như là sai phần đường, làn đường, không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông.
Đi vào đường cấm ngược chiều, dừng đỗ sai quy định và nồng độ cồn.
Trong một năm qua thực hiện xử phạt theo Nghị định 100.
Tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn Hà Nội đã có những tín hiệu tích cực.
Giảm trên cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Trong thời gian tới, các đơn vị chức năng của Công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai các giải pháp.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Đặc biệt là các trường hợp không chấp hành yêu cầu kiểm soát và chống người thi hành công vụ.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Theo kết quả đạt được thì trong năm 2020, Hà Nội đã xảy ra 427 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 440 người, bị thương 116 người.
Đáng chú ý là số vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trở lên đã giảm sâu.
Cụ thể là giảm 44 vụ, 44 người chết và 12 người bị thương.
Vào ngày 21 tháng 2, lãnh đạo công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Cho biết là đang điều tra vụ việc hai nhà xe tranh giành khách.
Thông tin ban đầu vào khoảng 19 h 30 phút.
Ngày 20 tháng 2, trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa phận xã Bình An, huyện Thăng Bình.
Giữa xe khách mang biển số tỉnh Gia Lai với xe khách mang biển số thành phố Đà Nẵng.
Đang chạy cùng chiều xảy ra mâu thuẫn trong lúc đón khách.
Nhóm người trên xe khách biển số thành phố Đà Nẵng đã nhảy lên xe biển số tỉnh Gia Lai.
Mang theo dao dọa đánh đập và hành hung người của nhà xe này.
Nhận được tin báo, công an huyện Thăng Bình đã có mặt để lập biên bản vụ việc.
Theo lãnh đạo công an huyện Thăng Bình thì sau khi lực lượng công an có mặt.
Hai nhà xe đã hòa giải với nhau tiếp tục cuộc hành trình.
Dù vậy, công an huyện Thăng Bình cũng đã lập hồ sơ vụ việc.
Và mời đại diện của hai nhà xe đến công an huyện Thăng Bình làm việc vào ngày hôm nay.
Trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Trúc Sơn, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe khách dường nằm và một chiếc xe máy.
Khiến hai người thương vong.
Thông tin ban đầu vào khoảng.
Xe khách Việt Tân mang biển kiểm soát 51B 19069 chưa rõ danh tính tài xế.
Lưu thông trên đường Hồ Chí Minh theo hướng Đắk Nông, Đắk Lắc.
Khi xe khách chạy tới địa điểm trên thì bất ngờ xảy ra va chạm.
Với chiếc xe máy mang biển kiểm soát 48 E 1 09632 lưu thông cùng chiều phía trước.
Chưa rõ người điều khiển.
Trên xe có chở ông Hà Khắc Sơn, 52 tuổi, chú huyện Cư Rút.
Và ông Phạm Văn Dương, 62 tuổi, chú huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, người dân đã hỗ trợ đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, ông Dương đã tử vong.
Còn ông Sơn tiếp tục được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Vụ tai nạn đã khiến giao thông qua khu vực trên bị ách tắc cục bộ.
Và nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Một thông tin khác, các hãng hàng không vừa thông báo dành nhiều ưu đãi cho khách hàng.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Theo đó, từ ngày 19 tháng 2 đến ngày 28 tháng 2.
Vietnam Airlines và Pacific Airlines.
Triển khai chương trình đồng giá nội địa 88.000 đồng nhân dịp đầu xuân năm mới.
Chỉ với 88.000 đồng một chiều, tương đương với 567.000 đồng chiều bao gồm thuế phí.
Trên các hành trình nội địa do Vietnam Airlines và Pacific Airlines khai thác.
Tổng số ghế mở bán cho cả hai hãng này là 1 triệu ghế.
Chương trình áp dụng cho khách hàng có hành trình khởi hành trong thời gian.
Từ 19 tháng 2 đến ngày 31 tháng 12 năm nay, trừ một số giai đoạn cao điểm.
Và cho phép hành khách được đổi vé không giới hạn với phí đổi là 500.000 đồng một vé.
Ngoài ra thì hành khách sẽ được một kiện hành lý ký gửi 23 kg cùng các điều kiện đi kèm khác.
Hành khách có thể mua vé với mức giá ưu đãi trên tại website.
Ứng dụng di động, các phòng vé đại lý chính thức của Vietnam Airlines và Pacific Airlines.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 bùng phát đúng vào thời điểm bà con nông dân tỉnh Hải Dương.
Đang tập trung thu hoạch sau vụ đông cuối vụ.
Do vừa sản xuất vừa phòng chống dịch nên là việc thu hoạch và tiêu thụ bị chậm lại.
Một số thương lái đã đặt hàng nhưng lại bị cách ly không về thu mua nữa.
Trước thực trạng này thì ngành nông nghiệp đã tích cực kết nối tiêu thụ, hỗ trợ bà con nông dân.
Và đến nay toàn tỉnh còn khoảng hơn 100 hecta rau su hào, cải bắp và rau ăn lá các loại, sản lượng còn khoảng là gần 4.000 tấn.
Tại xã Hiến Thành, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, khu vực bị phong tỏa vì có người nhiễm SARS-CoV-2.
Các cán bộ của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hải Dương.
Trực tiếp đi thu hoạch rau củ quả cho bà con nông dân.
mười hai tấn rau tươi
Đã được Sở Nông nghiệp thu mua giúp bà con mang đến hỗ trợ cho thị xã Chí Linh.
Giữa lúc đang dịch thì không dừng lại, không bán được.
Nhờ tất cả trên nhà nước là bán giúp gia đình nên là tôi rất mừng, rất vui.
Chủ động kết nối tiêu thụ, vận động các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Cùng cán bộ công nhân viên ngành nông nghiệp hỗ trợ nông dân tiêu thụ nông sản.
Quyên góp ủng hộ các vùng bị phong tỏa nhu yếu phẩm cần thiết.
Và đặc biệt là rau xanh là việc làm thiết thực, lan tỏa tinh thần tương thân, tương ái.
Đến nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hải Dương.
Đã tiếp nhận được gần 700 triệu đồng, 2,5 tấn gạo, 30 tấn rau củ quả.
Quả trứng, 150 thùng mì tôm, 500 kg xúc xích, 5.000 khẩu trang và 300 bộ quần áo chống dịch.
Số tiền quyên góp được, Sở Nông nghiệp đã thu mua 500 tấn rau của bà con nông dân.
Và một số thương lái đã thu mua nhưng do dịch không bán được.
Tiêu thụ hơn 800.000 con gà đồi Chí Linh, 2 vạn con gà trống.
Thời gian này là đang thu ở lứa thứ hai và lứa thứ ba.
Trước tình trạng như ngày hôm nay thì giá nông nghiệp ngày hôm nay là mua.
Thu mua cho các thương lái là 21 tấn.
Rất là cảm ơn coi như là Sở Nông nghiệp của tỉnh Hải Dương mình.
Trong thời gian tỉnh Hải Dương thực hiện cách ly xã hội.
Việc tiêu thụ rau quả, thực phẩm sẽ gặp nhiều khó khăn hơn.
Song tất cả những khó khăn liên quan đến các thủ tục.
Để vận chuyển hàng hóa đi tiêu thụ ở khắp các tỉnh trên cả nước.
Đều được lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn hỗ trợ kịp thời.
Trong giai đoạn dịch thì đúng là các phương tiện vận chuyển thì cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Có những ngày tôi nhận thì rất nhiều cuộc điện thoại.
Có thể tới dăm bảy chục cái cuộc điện thoại mà cũng hỗ trợ để mà tư vấn.
Cho các đơn vị doanh nghiệp cũng tháo gỡ được.
Như vậy là trung bình có ngày có thể như vậy tới hàng trăm cái xe vận chuyển.
Để cái lương thực và thực phẩm trong thời gian vừa qua.
Tinh thần là hỗ trợ tối đa, tư vấn hỗ trợ đối với các doanh nghiệp.
Về cái trình tự, về mặt thủ tục, về mặt quy trình thủ tục.
Để như vậy cho thuận lợi cho cái việc lưu thông trong cái giai đoạn vừa qua.
Hiện tỉnh Hải Dương còn khoảng gần 4.000 tấn rau bắp cải su hào, rau ăn lá lứa thứ hai, thứ ba.
Đang được kết nối tiêu thụ. Có nhiều.
Doanh nghiệp, các tổ chức xã hội cá nhân đang chung tay.
Cùng ngành nông nghiệp giúp bà con tiêu thụ kịp thời.